Nghiêm cấm đổ rác, tập kết rác.
Tấm biển rất to và rõ ràng, có lẽ cũng chẳng ai quan tâm.
Dường như đây đã trở thành một điểm vứt rác rất quen thuộc của nhiều người. Tôi thấy tình hình rác thải này vứt ra đường rất là nhiều, người ta vứt rác, người ta cứ gọi là thấy chỗ nào tiện tay thì người ta vứt thôi, nên là rất là nhiều và nhiều khi thời tiết.
Bốc mùi lên rất là khó chịu. Ông Việt, nhân viên bảo vệ cho một công ty đầu ngõ 389 đường Trương Định chứng kiến.
Ngày nào người dân cũng mang rác đến đây vứt tại chân cột điện này.
Ông nhắc nhở nhưng không ai nghe. Họ cứ hồn nhiên đem rác vứt như thế này.
Có lẽ chính quyền khu vực làm ngơ hoặc cũng không có giải pháp để làm sạch đẹp hơn khu phố của mình.
Ngoài việc cắm biển cấm.
Ngày nào cũng như ngày nào, không cứ bất cứ một giờ nào cả.
Họ tiện lúc nào là họ đi ở nhà, người ở nhà cũng như người đi làm đều sẵn là đi làm tranh thủ là cũng vứt rác ở đây.
Biển cấm thì là đã phản ảnh, thậm chí tổ dân phố ở đây cũng đã vận động.
Nhưng và sau đó là đến làm cái biển cấm nhưng mà họ cũng coi thường cái biển cấm này.
Và họ ngang nhiên vứt ra đây.
Nhiều người cũng nhắc những người vứt rác.
Nhưng cũng không được nổi.
Những bãi rác tự phát là do sự thiếu ý thức của một số bộ phận dân cư vứt bỏ.
Cũng giống như nhiều bãi rác khác.
Thì những bãi rác trong khu dân cư lại càng nguy hiểm bởi xung quanh là các hộ gia đình.
Theo những người dân ở đây, họ đã góp ý với chính quyền nhiều lần nhưng vẫn không thay đổi.
Mùi hôi thối bốc lên nồng nặc vào những ngày nắng nóng.
Tôi mong rằng là thứ nhất là nhà nước có chế tài.
Đừng để vứt rác, vứt bãi bừa bãi ra như này, dân rất bức xúc.
Nói thật sự thế mà bây giờ thứ nhất là hè.
Nào thì nhà trẻ ngay bên cạnh này.
Nhà dân này ốm đau bệnh tật.
Bệnh chỉ trong một cái túi rác.
Thịt bẩn này, thịt mua lòng mua niếc các thức là người ta để ra quá bẩn.
Những bãi rác tự phát ở hầu khắp các con đường ngõ ngách của thủ đô.
Thậm chí nhiều khu vực có xe rác.
Nhưng nhiều người vẫn vứt.

Ai cũng mong muốn một môi trường trong sạch, bầu không khí trong lành.
Nhưng có lẽ họ chưa nhận ra.
Phải chăng chính mình cũng là một trong những nguyên nhân gây ô nhiễm môi trường?
Trong cái sinh hoạt của người dân.
Thì cái ý thức của người dân.
Trong cái việc mà giảm cái ô nhiễm không khí.
Kể cả nguồn thải và kể cả cái chất thải cũng rất là quan trọng.
Nếu chúng ta có ý thức tốt thì các cái.
Nguồn thải cái ô nhiễm không khí nó sẽ giảm đi.
Hà Nội chưa có quy định về phân loại rác thải tại nguồn.
Vì thế mà nhiều người dân vẫn có thói quen để rác lẫn lộn vào túi ni lông rồi đem vứt.
Công việc hàng ngày của chị Nhuần 11 năm nay.
Là đi thu gom rác thải sinh hoạt từ các hộ dân.
Bất kể dù nắng hay mưa.
Chị cho biết.
Rác sinh hoạt từ các hộ gia đình.
Càng ngày càng nhiều.
Rác từ khu dân cư, từ sự thiếu ý thức của người dân và sự thiếu trách nhiệm của chính quyền sở tại.
Xe của chúng tôi đã kêu gọi là không vứt rác ra đường, hãy bỏ rác vào thùng.
Nhưng mà người dân không có ý thức.
Nói luôn là dân không có ý thức, thành ra là chúng tôi vất vả ở cái chỗ đấy.
Ví dụ chúng tôi đến có kẻng ấy mà dân người ta vứt ra ấy.
Thì là bọn tôi sẽ nhàn đi và bọn tôi sẽ cảm thấy rằng là.
Chỉ việc kẻng mà vứt lên xe thì nó nhẹ nhàng mà không phải cúi mặt xuống.
Gầm mặt xuống để bốc.
Nhưng đây người dân đấy hai bên đường.
Đi coi như là bọn tôi hầu như bọn tôi phải bốc hết.
Chất thải của tất cả các mọi người.
Người ta cho lẫn vào hết.
Chưa thấy phân loại gì ra cả.
Chúng tôi nhiều lúc còn bốc cả vào kim tiêm.
Theo các chuyên gia về môi trường.
Cùng với sự phát triển của thủ đô.
Dự báo đến năm 2000.
Lượng rác thải.
Của toàn thành phố sẽ vào khoảng trên 14.000 tấn một.
Đây là một con số đáng báo động.
Trong quy hoạch đô thị hiện tại của Việt Nam.
Thì các nhà phê duyệt thiết kế.
Cũng như các nhà thực hiện.
Chưa thực hiện cho vấn đề quy hoạch của rác thải.
Nếu chúng ta làm đúng bài bản như các nước phát triển.
Thì cái thực trạng rác thải đô thị ứ đọng.
Các đô thị sẽ được giải quyết tốt hơn.
Lượng rác thải sinh hoạt ở Việt Nam.
Lên tới 27 triệu tấn mỗi năm.
Và tăng 5% mỗi năm.
Người dân đô thị thải 1,6 kg rác mỗi ngày.
Các chất thải phát sinh trong sinh hoạt hàng ngày của con người.
Được gọi là chất thải rắn sinh hoạt.
Rác thải rắn sinh hoạt gồm 3 loại chính.
Rác hữu cơ như rau, củ quả, lá cây, xác động vật.
Rác có khả năng tái sử dụng như giấy, túi ni lông.
Vỏ chai nhựa, vỏ hộp sữa, chai thủy tinh.
và rác thải còn lại.
Phân loại rác thải tại nguồn.
Là việc làm mang lại nhiều lợi ích lâu dài cho môi trường.
Nhưng việc phân loại rác thải sinh hoạt ở Hà Nội.
Còn gặp nhiều bất cập.
Thứ nhất là phải sự ủng hộ của các cấp chính quyền.
Và thật sự những người quản lý đô thị.
Thì đầu tư công sức của lĩnh vực này.
Thứ hai là ý thức của người dân.
Còn bây giờ chúng ta trộn vào tất cả với nhau.
Thì cái giải pháp của chúng ta rẻ nhất chính là đem chôn lấp.
nhưng mà kỳ thực kỳ này
Diện tích chôn lấp của Hà Nội rất hiếm.
Đã thay đổi bãi rác đến quanh quẩn chục lần rồi.
Nhưng mà vẫn không đủ diện tích để chôn lấp.
Bởi vì cái lượng rác thải nó tăng lên theo cái lượng dân cư.
Ngay tấm biển kêu gọi bảo vệ môi trường là rác.
Cấm vứt rác thì lại càng nhiều rác.
Nhiều con đường ở thủ đô tràn ngập rác.
Càng cấm, người ta càng vi phạm.
Rác thải đô thị là một vấn nạn của thủ đô.
Trách nhiệm của cơ quan quản lý.
Cần siết chặt.
Và người dân cần nâng cao ý thức.
Để chúng ta có được một bầu không khí trong sạch.
Như lời kêu gọi.
Đảo càng phát triển thì càng nhiều rác.
Người dân càng đông.
Ra càng nhiều.
Hiện tại như bây giờ là chúng em đã thấy lo lắng.
Không biết một vài năm nữa thì mình sẽ.
Ở trên rác thải.
Hay là ngủ trên rác thải.
Đã nhiều năm nay.
Chị Mến, một trong bốn thanh niên xung phong thuộc Liên đội Thanh niên xung phong đảo Bạch Long.
Được giao nhiệm vụ thu gom rác thải sinh hoạt vào mỗi buổi sáng sớm.
Tổ thu gom rác của chị Mến.
Chỉ có vỏn vẹn 4 người.
Được chia làm hai nhóm.
Mỗi nhóm luân phiên phụ trách vệ sinh trên đảo một tuần.
Điều mà chị Mến luôn trăn trở.
Chính là ý thức của người dân.
Trong việc giữ gìn vệ sinh môi trường.
Cho hòn đảo có diện tích 4 km vuông.
Với hơn 1.000 quân và dân đang sinh sống tại nơi đây.
Cái này là tất cả là dân.
Bọn em thì cũng vận động.
Cũng nói chung là tuyên truyền về phân loại rác.
Nhưng mà nói chung chỉ được một thời gian thì còn lại lại như cũ.
Ở đây thì đủ loại rác em ạ.
Thì từ trong đất liền trở ra như là rau đồ các thứ thì.
Thì bọn chị xử lý như là cái đồ rau cỏ các thứ nếu mà hỏng hóc thì chị nhặt cho heo ăn.
Còn những cái rác mà không ăn được.
Thì chị cho họ đi mang đi đổ.
Vỏ chai nhựa, bình ga thì cũng có một số người đi, người ta đi gom ấy.
Còn lại thì không thì là trộn lẫn với lại rác sinh hoạt thì mình lại đổ ra hố rác thôi.
Chị cũng mong muốn đây như là mỗi nhà mỗi góc.
Cho bọn chị cái thùng chẳng hạn đấy.
Thùng to, đống rác như này.
Hôm qua chủ nhật một hai hôm mà nó ứ nhiều lắm, ở trên đấy chật.
Không có chỗ để.
Những chuyến xe này.
Mỗi ngày cõng gần 1 tấn rác thải sinh hoạt sang phía.
Tây của đảo Bạch Long Vĩ.
Nơi chúng được đổ trực tiếp xuống các hố chôn lấp sơ sài.
Chỉ cách bờ biển vài ba chục mét.
Rác cứ thế chất chồng lên.
Bởi các giải pháp xử lý còn rất tạm bợ.
Mà chưa có cách gì khắc phục một cách triệt để.
Cho đến thời điểm này.
Một nốt trầm trên đảo Tiền Tiêu.
Mà ngay cả những người đang trực tiếp làm công việc thu gom rác như chị Mến.
Cũng không khỏi ngậm ngùi.
Xử lý rác không có cái phương án gì xử lý cả.
Mà bây giờ phát triển kinh tế đảo thì.
Đảo càng phát triển thì càng nhiều rác.
Người dân càng đông, rác càng nhiều.
Mà ý thức không có thì nó lại trở thành một cái mặt khác.
Nên là cũng khó lắm.
Chúng em bây giờ thì.
Làm nhiệm vụ chỉ là thu gom thôi, chứ còn nhiều cái vấn đề khác thì lại phải nhờ đến cơ quan chính quyền.
Tạm thời là mình xử lý theo với thủ công thôi ạ.
Tự đốt để cho phân hủy, nhất là cái túi ni lông ấy.
Thì rất là khó.
Khó phân hủy.
Ủy ban dân huyện thì cũng đã.
Giao nhiệm vụ.
Các khu dân cư.
Các cơ quan đơn vị.
Là tổ chức.
Dọn vệ sinh hàng tuần.
Vào thứ năm hàng tuần.
Đấy là để làm sạch các cái tuyến đường.
Và các khu vực xung quanh cơ quan đơn vị.
Nhằm làm giữ gìn bảo đảm vệ sinh môi trường.
Cách hố chôn lấp rác chừng nửa cây số.
Hàng tấn rác thải nhựa.
Được tập kết tại gia đình chị Na.
Một trong hai hộ gia đình làm công việc thu mua phế liệu trên huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Đã hơn chục năm nay.
Những chai nhựa đựng nước giải khát.
thực phẩm phục vụ nhu cầu của người dân.
Ngư dân và khách du lịch trên đảo.
Vốn mang ý nghĩa phát triển.
Thì giờ đây lại là gánh nặng cho hòn đảo xinh đẹp này.
Ở đây thì là ở ngoài biển với lại nhà ta.
Đi tàu bè người ta đánh bắt kinh xa bờ, người ta bao giờ lương thực thắng thực phẩm, thế cho nên là khi mà nhà ta ăn uống thì người ta lại bỏ.
Xuống thì nó trôi dạt vào trong bờ, thì những người dân ở đây nhà ta đi.
Vớt về thì là chúng tôi là người thu mua.
Gom tất cả các thứ vào. Bây giờ mà không xử lý được thì đương nhiên là.
Tương lai cái lượng rác nó sẽ thành khổng lồ.
Nó sẽ chiếm nhiều cái phần sinh sống của con người hơn.
Hiện tại như bây giờ là chúng em đã thấy lo lắng, không biết một vài năm nữa thì mình sẽ.
Ở trên rác thải hay là ngủ trên rác thải hay là.
Vì cái môi trường sống, thứ nhất là ảnh hưởng cái gọi là cái.
Sức khỏe của mình.
Theo tôi thì bây giờ thì chỉ có làm.
Tất cả là tự giác.
Tự ý của con người thôi.
Chứ còn nếu mà mỗi người có một cái ý thức.
Thì là rác thải sẽ không bao giờ trôi gọi là dạt như thế cả.
Chỉ mong muốn duy nhất một điều là.
Tất cả toàn dân.
Với lại quân dân huyện đảo là.
Tất cả là vì môi trường chung.
Giữ gìn sạch sẽ gọi là biển đảo.
Không xả rác các thứ linh tinh.
Để cho phần chúng em thu gom rác nó cũng dễ.
Phần nào bảo vệ môi trường sinh thái của mình.
Môi trường của mình là sinh sống nó sạch sẽ hơn, nó không có bị ô nhiễm.
Không bị rác thải gọi là.
Phủ lấp hết những cái gọi là tự nhiên ban tặng.
Trải qua gần 30 năm xây dựng và phát triển.
Kể từ ngày 26 tháng 2.
1993, ngày mà 62 thanh niên xung phong.
Và một số hộ ngư dân đầu tiên ra sinh sống và làm việc tại đảo.
Bạch Long Vĩ đã mang cho mình sức sống mới.
Với ý chí quật cường.
Khát khao bỏng cháy của quân và dân huyện đảo.
Vẫn còn đó những vấn đề đang tồn tại.
Chưa được giải quyết triệt để như rác thải.
Chính vì vậy.
Càng cần hơn nữa sự đoàn kết.
Chung tay của quân và dân huyện đảo.
Xóa tan đi những nốt trầm như thế.
Để giữ gìn và phát huy tinh thần bám trụ.
Xây dựng và phát triển.
Xứng tầm với vị thế mà huyện đảo Bạch Long Vĩ đang có.
Không chỉ cho hôm nay.
mà cho cả muôn đời sau.